Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, từng có tiền án 11 năm tù về tội hiếp dâm trẻ em.
Sau khi chấp hành xong hình phạt tù trở về địa phương, Trần Phước Tân lại tiếp tục phạm tội.
Tại phiên tòa sơ thẩm sáng nay, Tòa án nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt Tân tử hình về tội giết người.
Và 14 năm tù về tội hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Tổng hợp hình phạt là tử hình.
Thông tin đáng chú ý này sẽ mở đầu bản tin 113 cập nhật chiều nay.
Theo cáo trạng, ngày 3 tháng 11 năm 2000.
Tân cùng vợ về thăm gia đình vợ tại thị trấn Phú Mỹ, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Sau đó Tân đến nhà anh Nguyễn Hải Đăng uống rượu và biết con gái anh Đăng muốn có điện thoại mới để học trực tuyến.
Nên đối tượng đã rủ bé gái đi mua điện thoại.
Ngày 6 tháng 11, Tân điều khiển xe chở bé gái đến nhà trọ tại xã An Hảo, huyện Tịnh Biên rồi thực hiện hành vi hiếp dâm.
Sau khi biết gia đình anh Nguyễn Hải Đăng đang tìm bé gái, sợ bại lộ hành vi, Tân đã chở nạn nhân đến khu vực núi Két.
Thuộc xã Thới Sơn, huyện Tịnh Biên rồi ra tay sát hại.
Gây án xong, Tân điều khiển xe đến khu vực phà Châu Giang, thành phố Châu Đốc thì bị bắt giữ.